Kính chào quý vị và các bạn.
Từ hôm nay trở đi, do hội tụ gió suy yếu và nhường chỗ cho vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng.
Nên 3 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến là ít mưa.
Nên nhiệt độ tăng dần với mức nhiệt giao động từ 25 đến 37 độ, nắng nóng bắt đầu xuất hiện trên khu vực.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, 3 ngày tới, về chiều tối vẫn có mưa rông lác đác vài nơi.
Ban ngày nắng xuất hiện nhiều hơn với cường độ cũng mạnh hơn.
Khiến cho nhiệt độ cao nhất tăng lên ngưỡng là 34 ba mươi bảy độ, nắng nóng xuất hiện cục bộ vài nơi.
Quá trình nâng trục dần lên phía bắc của rãnh áp thấp và sự mở rộng trở lại của vùng thấp nóng phía Tây.
Cũng khiến cho nắng nóng ở Trung Bộ gia tăng.
Dự báo là nắng nóng sẽ trải dài từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế với nhiệt độ ngày đêm.
Giao động từ 24 đến 38 độ, có nơi vượt ngưỡng 38 độ và có nắng nóng gay gắt.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, 3 ngày tới cũng có nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất ngày đạt ngưỡng là 34 ba mươi bảy độ.
Riêng phía bắc khu vực có nơi vượt ngưỡng 37 độ và có nắng nóng gai gắt.
Về chiều tối, Trung Bộ vẫn có mưa rông vài nơi.
Trong cơn rông, người dân cần đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh.
Ba ngày tới, gió mùa Tây Nam được nhận định là vẫn chưa có dấu hiệu hoạt động mạnh trở lại.
Vì thế mà tại khu vực Tây Nguyên vẫn có nắng nhiều vào ban ngày.
Chiều tối có mưa rông vài nơi với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 21.
Đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ, 3 ngày tới cũng chỉ có mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất ngày là từ 32 đến 35 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 35 độ.